Nhận thức được những nguy cơ cháy nổ cao trên địa bàn vào khoảng thời gian ban đêm.
Địa bàn lại là khu phố cổ với nhiều ngõ ngách sâu, tập trung nhiều hộ kinh doanh các sản phẩm dịch vụ.
Do đó, Ủy ban nhân dân phường Hàng Gai, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã thành lập tổ kiểm tra phòng cháy chữa cháy.
Và ra mắt mô hình tuần tra đêm, vừa đảm bảo an ninh trật tự, vừa tăng cường phòng cháy khu vực phố cổ.
Người dân ai cũng thích thế. Tại vì đến cái giờ thì người đi ngủ thì nhiều nhà cũng kiểu không phải là vô ý mà người ta có khi quên.
Trong ngõ sâu này thì khó khăn là gì? Đều là cái lối thoát nạn là một.
Thứ hai là cái điều kiện để cho các cái lực lượng chữa cháy tiếp cận thì nó khó.
Vì có những tình huống là chúng tôi còn phải tính đến những tình huống.
Ví dụ sâu đến 70-80 mét thì mặt đường trước thì tiếp cận như thế nào.
Và ví dụ mặt đằng sau sâu cuối cùng trong ngõ thì tiếp cận bằng cách nào.
Đấy thì đấy cũng là cái khó khăn.
Thế thì hàng tối thì để phục vụ cho cái việc là phòng cháy và chữa cháy, cứu nạn cứu hộ một cách kịp thời nhất.
Thì chúng tôi thường tổ chức tuần tra vào các đêm từ 23 giờ cho đến 2 giờ sáng hàng đêm.
Thì cái lúc đấy là bà con nhân dân đã ngủ ngon rồi.
Thì lực lượng tuần tra với một cái.
Mục đích là làm sao đấy nếu mà có cái sự cố về cháy thì là cái lực lượng này sẽ phát hiện, là cái lực lượng phát hiện kịp thời nhất, sớm nhất.
Trong quá trình tuần tra đêm, các tổ công tác cũng mang theo các phương tiện chữa cháy như bình bột, bình khí, chăn chiên, mặt nạ phòng độc.
Và các dụng cụ thoát hiểm để khi có sự cố sẽ kịp thời xử lý.
Sau một thời gian hoạt động, các tổ công tác đã khoanh vùng nhiều điểm tiềm ẩn nguy cơ phát sinh cháy nổ.
Lập báo cáo và đề xuất các phương án phòng cháy chữa cháy như đình Nguyên Phi Ỷ Lan, đình Hà Vĩ được yêu cầu phải tắt tất cả các cầu giao điện.
Và kiểm tra khu vực thắp hương thờ cúng, trao lại chìa khóa cho lực lượng ứng trực tại chỗ và bố trí các phương tiện phòng cháy tại điểm dễ quan sát, dễ tiếp cận khi có sự cố.
Bổ sung trang thiết bị trên xe tuần tra là những dụng cụ phá dỡ và những dụng cụ chữa cháy cơ bản nhất để làm thế nào đó mà nếu có tình huống sự cố xảy ra của nhà dân.
Thì sẽ lực lượng trên tổ tuần tra cũng sẽ kịp thời xử lý ngay.
Một loại hình tiềm ẩn cháy nổ cao tại khu phố cổ đó là các cơ sở cho thuê lưu trú nằm sâu trong ngõ nhỏ.
Tại đây luôn tập trung lượng lớn du khách nước ngoài lưu trú với nhiều hoạt động diễn ra vào ban đêm.
Do đó, bên cạnh việc lắp đặt điểm chữa cháy công cộng, tổ kiểm tra đã yêu cầu các hộ kinh doanh bổ sung bóng đèn chiếu sáng ban đêm.
Vận động người dân trang bị thêm các phương tiện phá rỡ cửa cuốn, cửa sắt, xà beng và mặt nạ phòng độc.
Giúp cho người dân yên tâm sinh sống và cũng là tự mỗi người dân nâng cao ý thức về cái phòng cháy chữa cháy của mình ngày càng tốt hơn nữa.
Trong quá trình tuần tra về an ninh trật tự thì cũng đi loa và đến các hộ dân nhắc nhở đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Thì cái việc làm của phường là cũng đã rất được người dân đồng tình ủng hộ.
Quản lý phòng ngừa cháy nổ tại khu phố cổ là nhiệm vụ rất áp lực và nặng nề.
Bởi dân số đông, luôn biến động cơ học, công trình nhà ở đều cũ và xuống cấp.
Do đó, bên cạnh sự đồng hành của cơ quan chức năng thì rất cần tinh thần cảnh giác.
Sự chủ động đề phòng ứng phó với hỏa hoạn của mỗi người, mỗi gia đình.
Mô hình tuần tra đêm đảm bảo an ninh trật tự và phòng cháy chữa cháy tại khu phố cổ Hà Nội.
Đã cho thấy tinh thần trách nhiệm của các cấp chính quyền cơ sở và lực lượng chức năng tại địa bàn.
Nhưng để đảm bảo an toàn về cháy nổ, để làm tốt công tác phòng ngừa.
Rất cần ý thức trách nhiệm của người dân, doanh nghiệp.
Chính vì vậy, thời gian qua trên cả nước, hàng nghìn mô hình và giải pháp phòng ngừa cháy nổ.
Đã lấy người dân làm trung tâm, phòng cháy chữa cháy ngay từ cơ sở là mục tiêu hàng đầu.
Tại địa bàn tỉnh Đắk Lắk, từ đầu năm 2023 đến nay đã xảy ra 13 vụ cháy.
Người tử vong, thiệt hại tài sản hàng chục tỷ đồng. Diễn biến cháy nổ hết sức phức tạp.
Trung cư Hoàng Anh Đắk Lắk ở phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột có 3 block, 14 tầng và một tầng hầm.
với 408 căn hộ, 6 sàn thương mại với hơn 1.000 cư dân sinh sống.
Xác định phương châm lấy phòng ngừa là chính.
Vào cuối tháng 9 vừa qua, đơn vị quản lý vận hành trung cư đã phối hợp với phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh tổng kiểm tra các thiết bị liên quan đến phòng cháy chữa cháy.
Tổ chức tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy, diễn tập phương án chữa cháy.
Đồng thời đầu tư hệ thống điều áp, cung cấp không khí từ sân thượng xuống các lối thang bộ.
Hướng dẫn dân cư cách sạc xe đạp điện.
Về phía cư dân sinh sống ở trung cư đã tự trang bị cho gia đình những thiết bị chữa cháy cần thiết.
Phòng khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Gia đình tôi thì có 4 thành viên thì tôi cũng đã trang bị 4 cái mặt nạ phòng độc.
Và có làm một ô cửa thoát hiểm, cộng với lại tôi mới trang bị thêm một cái thang dây thả chậm.
Phòng khi có sự cố xảy ra thì cả gia đình có thể tự thoát ra ngoài bằng cái thang dây thả chậm này.
Tại nhiều khu dân cư trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đã xây dựng nhân rộng mô hình phát huy.
Vai trò chủ động, tự quản của nhân dân trong phòng cháy chữa cháy.
Điển hình tại các huyện Krong Pak, Cư M'gar, Ea Kar, thị xã Buôn Hồ trong phong trào.
Nhà tôi có bình chữa cháy mang lại hiệu quả tích cực. Các con hẻm, xe cứu hỏa không thể chạy vào.
Người dân đã xây dựng mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng.
Nhằm hỗ trợ tích cực khi có sự cố cháy xảy ra.
Đây là cái điểm phòng cháy công cộng thì được xây dựng từ năm 2020.
Đến nay thì cũng nhân rộng ra nhiều nơi và hiện nay tổ dân phố thì có hai điểm.
Một điểm là phòng cháy chữa cháy công cộng và một điểm là tổ liên gia phòng cháy chữa cháy.
Thì đã thực hiện xong.
Thì cái mô hình này thì tiến tới thì sẽ nhân rộng ra nhiều điểm nữa.
Nhất là những cái hẻm mà xe chữa cháy, phòng cháy chữa cháy mà vào chậm.
Với sự vào cuộc quyết liệt, tiến hành tổng kiểm tra, rà soát.
Đến nay, kiểm tra.
Cơ sở hộ kinh doanh trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã phát hiện, xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy 43 trường hợp.
Thu nộp vào ngân sách gần 150 triệu đồng.
Qua đó kết hợp tuyên truyền để các hộ kinh doanh nâng cao nhận thức, ý thức và kỹ năng trong phòng cháy chữa cháy.
Để đảm bảo an toàn phòng cháy cháy đối với các khu chung cư và quán karaoke này.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ có các giải pháp như sau là.
Đề nghị các cơ sở trang bị lắp đặt các thiết bị phòng cháy cháy đã được cơ quan cảnh sát phòng cháy cháy.
Hướng dẫn đảm bảo theo đúng quy định, thường xuyên kiểm tra bảo dưỡng định kỳ các trang thiết bị này.
Và hướng dẫn lực lượng phòng cháy cháy cơ sở và nhân viên biết cách sử dụng các trang thiết bị khi có cháy nổ xảy ra.
Đồng thời thường xuyên kiểm tra bảo dưỡng hệ thống điện tại cơ sở.
Và đây cũng là một trong những nguyên nhân chính gây ra cháy nổ tại các cơ sở hiện nay.
Như vậy, từ chỗ xem công tác phòng cháy chữa cháy là nhiệm vụ của lực lượng chức năng.
Đến nay, ý thức trách nhiệm của mỗi người dân, doanh nghiệp đã được nâng lên.
Qua đó chủ động ứng phó với các sự cố cháy nổ tại chỗ một cách nhanh chóng.
Hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Điều quan trọng nhất để đảm bảo an toàn đó là chúng ta cần làm tốt công tác phòng ngừa cháy nổ.
Còn trong tình huống xảy ra sự cố thì việc trang bị kiến thức, kỹ năng ứng phó.
Sẽ quyết định tới sự an toàn của chính bản thân bạn và những người xung quanh.
Đây sẽ là nội dung có trong chuyên mục Bạn nên biết hôm nay.
Khi mà phòng ngừa tốt thì sẽ không phải áp dụng các cái giải pháp về thoát nạn nào cả.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng khuyến cáo là việc trang bị các kiến thức về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Thì nó sẽ có lợi ích rất là lớn.
Mặc dù cháy nổ có thể người dân cảm nhận là rất là hiếm.
Hoặc là chắc là có thể không xảy ra với mình đâu.
Nhưng trên thực tế theo thống kê thì hàng năm vẫn xảy ra từ gần 2.000 cho đến hơn 5.000 vụ cháy và nổ.
Và cái việc mà trang bị các kiến thức an toàn nói chung cũng như kiến thức an toàn phòng cháy.
Cháy là yêu cầu bắt buộc đối với cuộc sống hiện nay.
Nó sẽ giúp cho bản thân chúng ta có thể tự tin, bình tĩnh và giải quyết các tình huống.
Từ là cháy nổ cho đến các tình huống nguy hiểm khác trong cuộc sống.
Đồng thời cái sự bình tĩnh và tự tin của mỗi người có thể giúp cho những người xung quanh.
Những người mà chưa biết thì sẽ được hỗ trợ cũng như là bình tĩnh và tự tin hơn.
Nếu như chúng ta không biết thì chúng ta có thể là có những cái hành động, những phán quyết sai lầm.
Và có thể gây ra nguy hiểm cho chính bản thân mình và những người xung quanh.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Alo 114 tuần này cũng đã hết.
Xin chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này tuần sau.